Kính thưa quý vị, một tin vui sẽ mở đầu cho nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Theo thông tin từ HCDC ngày 27 tháng 7, có 4.353 bệnh nhân xuất viện và đây là số lượng bệnh nhân.
Covid-19 xuất viện trong một ngày cao nhất từ trước đến nay.
Hiện tại tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 21.338 người.
Ngành y tế tp hcm đang điều trị cho 39.114 bệnh nhân dương tính.
Bao gồm những người có kết quả xét nghiệm rt pcr và test nhanh dương tính.
Trong số này, 744 bệnh nhân có diễn tiến nặng đang thở máy, 13 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Tính đến ngày 27 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã có 815 bệnh nhân Covid-19 tử vong.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, trong ngày 27 tháng 7.
Thành phố có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện. Đây là số lượng F xuất viện trong một ngày cao nhất.
Tại thành phố từ trước tới nay, thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và triển khai tăng cường.
Một số biện pháp đến ngày 1 tháng 8. Ngành y tế đang chuyển dần chiến lược điều trị.
Để hạn chế số ca tử vong, siết chặt việc thực hiện chỉ thị 16 trên toàn thành phố.